Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều hãng xe đã khan vé ngay trong những ngày đầu tiên bán vé Tết, trong khi còn nhiều vé đi đến tất cả các ga trên tuyến đường sắt Bắc Nam.
Theo bến xe miền Đông, đến thời điểm này, lượng vé bán ra khoảng 80 vé.
Trong khi đó, tổng lượng vé các doanh nghiệp đăng ký bán phục vụ hành khách dịp Tết Nguyên đán là 170.000 vé.
Về phía công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn, hiện nay công ty đang còn nhiều vé đi đến tất cả các ga trên tuyến đường sắt Bắc Nam.
Chủ yếu là các ngày trước 23 Tết, ngày 29 Tết và sau Tết âm lịch.
Trong đó còn khoảng 8.000 chỗ đi Sài Gòn, Biên Hòa, ga đến từ Nha Trang đến Hà Nội vào thời gian trước Tết, từ ngày 20 đến 23 và 29 Tết.
Một số chỗ còn lại do hành khách đặt giữ chỗ mà chưa thanh toán, hành khách trả lại vé trong các ngày cao điểm dịp Tết Mậu Tuất.